Ra đời ngày 22 tháng 12 năm 1944, chỉ với 34 chiến sĩ cùng vũ khí thô sơ.
Nhưng đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân, tiền thân của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã nhanh chóng trưởng thành, lớn mạnh, lập nhiều chiến công hiển hách.
Trong suốt những năm đấu tranh giải phóng dân tộc.
Cũng như trong sự nghiệp xây dựng bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Chặng đường 75 năm ra đời và phát triển của quân đội ta đã khẳng định.
Sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam là nhân tố cơ bản quyết định bản chất giai cấp công nhân.
Quyết định sự trưởng thành và chiến thắng của quân đội nhân dân Việt Nam.
Ngày 22 tháng 12 năm 1944, theo chỉ thị của Bác Hồ.
Cùng với sự ra đời của đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân.
Một chi bộ đảng đầu tiên trong quân đội đã được thành lập để lãnh đạo dìu dắt đội quân non trẻ.
Bác yêu cầu trong vòng một tháng phải có hoạt động để gây tin tưởng cho các chiến sĩ.
Và gây truyền thống tích cực nhanh chóng cho bộ đội.
Đội quân nhỏ bé với 34 đồng chí cùng vũ khí thô sơ.
đã giành thắng lợi ngay trận đầu ra quân
Ra quân diệt đồn Khai Phát và tiếp đến là diệt đồn Nà Ngần.
Mở đầu cho những chiến thắng vẻ vang sau này.
Chiến thắng đầu tiên của đội gắn liền với vai trò của tri bộ đảng.
Bởi ngay trước ngày thành lập đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân.
Một hội nghị tri bộ quan trọng được tiến hành để bàn phương án kế hoạch tác chiến.
Cho trận đánh đầu tiên của đội.
Và cũng từ đây, những hoạt động công tác đảng, công tác chính trị ban đầu đã được thực hiện.
Hoạt nội bộ thì có cái việc tức là đêm du kích.
Mỗi người tự nói cái.
Lý lịch của mình thì tất cả đều là có mối thù với đế quốc.
Cho nên cái đó nó động viên, nó giáo dục cái lòng yêu nước rất là sâu sắc.
Mấy người mà có một cái quyết tâm thắng một cái đội quân.
Như đội quân của thực dân Pháp phải không?
Nhưng mà sở dĩ làm được điều đó là vai trò công tác Đảng.
Công tác chính trị rất rất là quan trọng, không thể thiếu được.
Như vậy, ngay từ khi quân đội ta ra đời.
Tổ chức đảng, cơ chế lãnh đạo của đảng.
Người đội trưởng.
Người chỉ huy với người cán bộ chính trị.
Chính trị viên đã được thiết lập.
Chỉ là những hoạt động sơ khai.
Nhưng đây cũng là những viên gạch đầu tiên.
Đặt nền móng vững chắc của hệ thống tổ chức đảng.
Cơ chế lãnh đạo của Đảng đối với quân đội.
Có quân đội, có chỉ huy là có công tác đảng, công tác chính trị.
Cho nên gọi là Đảng ta lãnh đạo trực tiếp tuyệt đối quân đội.
Chính cái đấy là sức mạnh vô địch để chúng ta giành thắng lợi.
Trong các cuộc kháng chiến mà cho đến xây dựng hòa bình như bây giờ cũng vậy.
Không những trước đây mà ngày nay cũng vậy.
Năm năm qua, nhân dân và quân đội ta luôn tự hào về ý chí và tinh thần cách mạng.
Của các thế hệ cán bộ chiến sĩ toàn quân.
Tự hào về đội quân cách mạng do Đảng và Bác Hồ sáng lập, rèn luyện.
Những bài học quý về hoạt động công tác đảng, công tác chính trị.
Và việc vận dụng sáng tạo nội dung cũng như hình thức công tác chính trị.
Để phát huy cao nhất sức mạnh chính trị, tinh thần trong kháng chiến.
Vẫn còn nguyên giá trị trong công tác xây dựng và sẵn sàng chiến đấu của quân đội ta hôm nay và mai sau.